Điều lắng đọng trong lòng người đọc là tình cảm chân quý, tin tưởng của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế đối với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Một nhân cách lớn, một nhà lãnh đạo có tâm, có tầm của Đảng, nhà nước ta.